Sau khi tình hình dịch bệnh xảy ra, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát chỉ đạo của Đảng, Chính phủ và Bộ Công an về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, tập trung sản xuất, phát sóng, đăng tải gần 2.000 tin bài phóng sự, đảm bảo kịp thời, nội dung tốt.
Đánh giá cao những nỗ lực của Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong công tác tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu báo chí Công an Nhân dân thời gian tới cần tiếp tục phản ánh nhanh, chính xác về diễn biến dịch bệnh.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến sự quyết liệt trong công tác chỉ đạo của lãnh đạo bộ, sự chủ động, tích cực, khẩn trương của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân khi tham gia phòng chống dịch.
Tuyên truyền biểu dương các tấm gương điển hình tiên tiến, người tốt việc tốt.
Đặc biệt, mỗi phóng viên, biên tập viên cần nâng cao ý thức bảo vệ sức khỏe, phòng chống dịch để đảm bảo hoàn thành tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền.
Về công tác hậu cần và y tế công an nhân dân.
Tại buổi làm việc với công ty 19 tháng 5 thuộc Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an về tiến độ sản xuất khẩu trang để trang bị cho cán bộ chiến sĩ phòng chống dịch bệnh khi thực hiện các nhiệm vụ công tác.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an là một trong những lực lượng nơi tuyến đầu góp phần quan trọng trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó, việc đáp ứng nhu cầu về khẩu trang là rất cấp thiết.
Vì thế các đơn vị hậu cần, y tế trong Công an Nhân dân nói chung, công ty 19 tháng 5 nói riêng.
Cần phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất vào việc với tinh thần hăng say, trách nhiệm như một cơ hội để góp phần vào việc phòng chống dịch ở tuyến sở.